Liên quan đến vụ chiếc máy bay mang số hiệu MS804 của hãng hàng không EgyptAir khởi hành từ sân bay.
Charles de Gaulle của Pháp đến Ai Cập đã mất tích trên biển Địa Trung Hải. Hãng tin CNN đưa tin.
Ai Cập đã tìm thấy một phần thi thể nạn nhân và nhiều hành lý của chiếc máy bay mất tích này.
Κοιτάξτε, αντιλαμβάνεστε ότι Bộ trưởng Quốc phòng Hy Lạp Pano Kamenos cho biết, ông đã được phía Ai Cập thông báo tìm thấy một phần thi thể nạn nhân, nhiều ghế ngồi trên máy bay và hành lý nghi là của các hành khách trên chiếc máy bay mang số hiệu MS804 của hãng hàng không Egypt Air bị mất tích. με την κατάσταση αυτή τη στιγμή του αέρα στα 6 μποφόρ είναι αρκετά δύσκολο να φανούν κάποια στοιχεία πιθανής πτώσης του αεροσκάφους στη θάλασσα.
Theo ông Kamenos, tuy các số liệu chỉ ra rằng máy bay đã quay lại trước khi bị rơi, nhưng theo các chuyên gia phân tích, MS-804 đã bay theo đúng lộ trình trong không phận của Hy Lạp và không có dấu hiệu bị lệch hướng. Ζητήσαμε από τη Γαλλία, μέσω του στρατιωτικού ακολούθου στην Αθήνα, την επιχειρησιακή εικόνα που πιθανώς υπάρχει από
Hiện tại, căn cứ quân sự của Hy Lạp trên đảo Crete đã cử nhân viên tới hỗ trợ việc tìm kiếm nạn nhân và chiếc máy bay.
Trước đó vài giờ, quân đội Ai Cập cũng khẳng định đã phát hiện mảnh vỡ của máy bay Airbus A320 mang số hiệu MS804 thuộc hãng hàng không EgyptAir ở khu vực cách thành phố cảng Alexandria khoảng 290 km về phía bắc.
Ngay sau khi có thông tin tìm thấy các mảnh vỡ của máy bay mất tích, Tổng thống Ai Cập đã gửi thông cáo chia buồn tới gia đình các nạn nhân.

Air đã công bố quốc tịch của 56 hành khách trên chiếc máy bay mất tích, trong đó có 30 người Ai Cập, 15 người Pháp, 2 người Iraq, 9 người còn lại đến từ các nước Anh, Bỉ, Kuwait, Ả Rập Xê Út, Sudan, Cộng hòa Séc, Bồ Đào Nha, Algeria và Canada.
Ngoài ra, nạn nhân xấu số trong vụ mất tích còn có 10 thành viên phi hành đoàn.
Trong khi đó, báo điện tử của Tunisia vừa đưa tin tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận thực hiện cuộc tấn công khủng bố nhằm vào máy bay này. Bound for Cairo left Paris' Charles de Gaulle Airport at 11:09 p.m. on Thursday.
Theo nguồn tin trên, IS cũng đe dọa sẽ tiến hành thêm nhiều cuộc tấn công khủng bố quy mô lớn nhằm vào các nước châu Âu nhân dịp diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2016 diễn ra tại Pháp. The plane was traveling at an altitude of 37,000 feet and had just entered Egyptian airspace. It disappeared from radar at 2:45 a.m. local time, just 20 minutes.